Tại Đồng Nai, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức khai mạc Liên hoan Người thợ trẻ giỏi toàn quốc lần thứ 11 năm.
Liên hoan người thợ trẻ giỏi toàn quốc năm nay diễn ra trong thời gian 2 ngày.
Mùng 5 và mùng 6 tháng 7, với các hoạt động như dâng hương báo công Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Văn Miếu Trấn Biên, Ngày hội Thanh niên công nhân, chương trình đối thoại với thanh niên công nhân.
Và các giải pháp thúc đẩy tinh thần sáng tạo trong thanh niên công nhân.
Góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh tại các đơn vị doanh nghiệp.
Đặc biệt, trong chương trình sẽ diễn ra lễ tuyên dương 63 người thợ trẻ giỏi toàn quốc năm 2019.
Liên hoan người thợ trẻ giỏi toàn quốc là hoạt động được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức thường niên nhằm phát huy tinh thần sung kích sáng tạo của thanh niên.
Và cổ vũ khuyến khích thanh niên công nhân tích cực học tập, nâng cao trình độ tay nghề.
Qua đó góp phần xây dựng nguồn nhân lực trẻ có chất lượng cao.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.